Dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Với các nước ASEAN, do khoảng cách địa lý gần với Trung Quốc nên công tác phòng chống dịch bệnh rất được quan tâm.
Năm 2020, Việt Nam giữ vai trò chủ tịch ASEAN, nhiều hoạt động đa phương bắt đầu được tổ chức tại đây.
Công tác đảm bảo an ninh an toàn cho các hội nghị luôn được nước chủ nhà cũng như là các nước thành viên đặc biệt quan tâm.
Đây là hình ảnh diễn tập phòng chống dịch COVID-19 do Bộ Quốc phòng tổ chức diễn ra mới đây.
Việc diễn tập phòng chống dịch COVID-19 trong toàn quân nhằm thống nhất trình tự nội dung, phương pháp chỉ huy, điều hành phòng chống dịch ở các cấp độ.
Thông qua diễn tập, góp phần nâng cao năng lực chỉ huy chỉ đạo, phối hợp hiệp đồng, tổ chức chuẩn bị và thực hành phòng chống dịch của các cơ quan đơn vị trong toàn quân.
Cũng kiểm soát được khi khách đến thì họ cũng là những người mà không bị bệnh.
Trong bối cảnh các ca nhiễm COVID-19 vẫn đang gia tăng hàng ngày.
Việc tăng cường kiểm soát các sân bay, cửa khẩu giữa các quốc gia.
Đặc biệt là hành khách đến từ những vùng có dịch của Trung Quốc.
Được các quốc gia ASEAN coi là biện pháp để làm giảm nguy cơ lây nhiễm.
Cùng với đó, việc tuyên truyền và khuyến cáo cho người dân bản địa và du khách.
Các biện pháp an toàn cũng được các quốc gia đẩy mạnh.
Chúng tôi sẽ mở rộng hạn chế việc đi lại cho tất cả khách du lịch mới đến từ Trung Quốc đại lục.
Vì vậy tất cả du khách mới có lịch sử du lịch đến Trung Quốc đại lục trong vòng 14 ngày qua.
Sẽ không được phép vào Singapore hoặc quá cảnh qua Singapore.
Một trong những điều quan trọng nhất là khuyến khích mọi người đeo khẩu trang đúng cách.
Ngoài ra, mọi người nên rửa tay thường xuyên vì WHO đã xác nhận rằng.
Virus có thể lây lan khi ho qua chất nhầy và nước bọt hơn là nói chuyện.
Vì vậy, đây là cách phòng ngừa tốt nhất.
Với vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020, với chủ đề gắn kết và chủ động thích ứng.
Việt Nam đã đề xuất ASEAN thành lập nhóm công tác chung cấp bộ trưởng.
Với sự tham gia của các cơ quan về vận tải, xuất nhập cảnh, kiểm soát biên giới, lãnh sự.
Để liên tục chia sẻ thông tin và điều phối hành động của các nước thành viên.
Thể hiện tinh thần đoàn kết của ASEAN cùng chung tay đối phó với dịch COVID-19.